Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9, chiều nay Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Cho ý kiến về việc có nên hay không xây dựng dự thảo văn bản hướng dẫn thi hành để gửi kèm hồ sơ.
Trình Quốc hội, đại biểu Nguyễn Thị Thủy, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Kạn tán thành bỏ quy định này.
Theo đại biểu, chính vì tính không khả thi của quy định nên vừa qua thực hiện không hiệu quả.
Thậm chí có tính hình thức và tâm lý để đủ hồ sơ. Đại biểu ví dụ, hồ sơ dự án luật thanh niên.
Trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 8 có gửi kèm 5 dự thảo nghị định thì chỉ có tên điều mà không có nội dung.
Trong các điều. Ngoài ra, quy định như luật hiện hành có thể lãng phí nhân lực, vật lực.
Nếu như mà các cơ quan soạn thảo được dành toàn bộ nguồn lực và thời gian này để tập trung cho việc xây dựng.
Dự thảo luật, đánh giá kỹ tác động của các chính sách mới và thuyết minh chi tiết để các đại biểu Quốc hội.
Có đầy đủ thông tin trước khi quyết định thì sẽ tốt hơn rất nhiều việc yêu cầu cơ quan soạn thảo.
Phải đồng thời xây dựng dự thảo văn bản hướng dẫn để gửi kèm hồ sơ như hiện nay.
Một nội dung khác cũng được nhiều đại biểu cho ý kiến là việc bổ sung quy định về phản biện xã hội.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong quy trình xây dựng, ban hành văn bản, đồng ý việc bổ sung.
Đại biểu Tạ Minh Tâm, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tiền Giang đề nghị tách riêng nội dung quy định này.
Thành một điều riêng trong dự thảo luật.
Việc thể chế hóa trong dự thảo luật lần này sẽ tăng cường cơ sở pháp lý để Mặt trận Tổ quốc.
và các đoàn thể chính trị xã hội thực hiện hiệu quả việc nhận xét, đánh giá, nêu chính kiến.
Kiến nghị đối với dự thảo các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Các đại biểu cũng đề nghị Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội có giải pháp mạnh mẽ trong thời gian tới đối với các cơ quan.
Trong việc thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các quy định về lấy ý kiến, tham gia ý kiến, tổng hợp, giải trình.
Tiếp thu ý kiến đối với dự thảo văn bản quy phạm pháp luật, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân, phát huy dân chủ.